Tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên tổ chức đua xe, cổ vũ đua xe, lạng lách đánh võng, tụ tập gây rối trật tự công cộng tại địa bàn thành phố Hà Nội vẫn diễn biến phức tạp.
Trước tình hình này, trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Công an tp Hà Nội đã xây dựng kế hoạch chi tiết với sự phối hợp đồng bộ chặt chẽ giữa các đơn vị nghiệp vụ, công an các quận, huyện.
Cương quyết ngăn chặn các vụ đua xe trái phép, chấn áp mọi hành vi chống người thi hành công vụ.
Chỉ trong đêm ngày 18 tháng 12 vừa qua, gần 100 quái xế đã bị các đơn vị công an thành phố Hà Nội phối hợp bắt giữ, xử lý.
Thời gian qua, các đối tượng này đã biến tuyến đường từ đầu đường Võ Chí Công lên đến cầu Nhật Tân thành đường đua của riêng mình.
Mỗi đêm từ khoảng 8 giờ tối, khu vực này lại náo loạn bởi các quái xế chạy xe độ chế phân khối lớn.
Phóng xe với tốc độ cao, bốc đầu, nẹt bô, bất chấp nguy hiểm và sự an toàn của những người cùng tham gia giao thông.
Việc chấn áp xử lý các đối tượng này.
Đã nằm trong kế hoạch thực hiện cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm và đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Việc mà trong quá trình tuần tra kiểm soát ban đêm.
Thì chúng tôi ngoài cái việc là có quá trình điều tra cơ bản để khảo sát trên những cái cung đường, những cái tuyến phố.
Những cái địa bàn mà thường xuyên có cái nguy cơ cao tội phạm lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Và bên cạnh đó thì có cái sự trao đổi giữa lực lượng cảnh sát cơ động với các phòng nghiệp vụ cũng như thể là công an các quận huyện.
Để họ cùng phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động chúng tôi để tạo ra cái sự tuần tra là mở rộng địa bàn, khép kín cái thời gian.
Và làm sao để khi mà có vụ việc xảy ra là chúng tôi có thể là cùng thông tin cho nhau, phối hợp để bắt giữ, xử lý một cách triệt để.
Tăng cường các tổ tuần tra đêm tại các địa bàn trọng điểm.
Các tuyến đường có nguy cơ các đối tượng tụ tập tổ chức đua xe, lạng lách đánh võng.
Các lực lượng phối hợp chặt chẽ, tổ chức hóa trang mật phục để kịp thời ngăn chặn hoạt động tụ tập đua xe ngay từ khi phát sinh.
Ngoài ra, các tổ công tác 141 Công an tp Hà Nội thực hiện nhiệm vụ liên tục ở các khung giờ khác nhau.
Tại tất cả các địa bàn các quận huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Đây sẽ là các biện pháp nhằm chấn áp mạnh mẽ các đối tượng có hoạt động đua xe, tụ tập lạng lách gây rối trật tự công cộng địa bàn Hà Nội.
Trên cơ sở thực hiện kế hoạch cao điểm bảo vệ Tết, phòng chống tội phạm cũng như là để phòng ngừa cái phòng chống dịch bệnh Covid-19, thế lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục triển khai các phương án tuần tra kiểm soát ban đêm, phối hợp với các.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé